Chính phủ vừa ban hành nghị định số 59/2019 quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật phòng chống tham nhũng.
Trong đó có quy định rõ việc tặng quà và nhận quà của các cơ quan tổ chức đơn vị người có chức vụ quyền hạn.
Theo đó, điều 24 trong nghị định quy định, cơ quan tổ chức đơn vị người có chức vụ quyền hạn.
Chỉ được sử dụng tài chính công, tài sản công để làm quà tặng vì mục đích từ thiện, đối ngoại và thực hiện đúng chế độ.
Chính sách, tiêu chuẩn đối tượng theo quy định của pháp luật, phải hạch toán kế toán và thực hiện công khai trong cơ quan đơn vị mình.
Điều 28 Nghị định quy định, người đứng đầu cơ quan tổ chức đơn vị vi phạm quy định về nhận quà tặng, xử lý quà tặng.
Tùy theo tính chất mức độ vi phạm mà xử lý kỷ luật cán bộ công chức theo quy định của pháp luật.
Và xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực quản lý sử dụng tài sản nhà nước.